Quốc hội đã bỏ phiếu bầu Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia thay ông Nguyễn Sinh Hùng.
Với tỷ lệ tán thành gần như tuyệt đối, bà Nguyễn Thị Kim Ngân đã trở thành nữ chủ tịch đầu tiên trong lịch sử Quốc hội Việt Nam và cũng là lãnh đạo nữ đầu tiên trong những chức danh chủ chốt đứng đầu Đảng, Nhà nước.
Hôm nay 31 tháng 3, kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13 đã tiến hành bỏ phiếu bầu chọn Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân là nữ Chủ tịch Quốc hội đầu tiên của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, đồng thời tiến hành miễn nhiệm chức danh Chủ tịch nước đối với đồng chí Trương Tấn Sang.
Trong phiên họp sáng nay, Quốc hội đã bỏ phiếu bầu Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia thay ông Nguyễn Sinh Hùng.
Với kết quả bỏ phiếu 95,5%, bà Nguyễn Thị Kim Ngân đã trở thành nữ chủ tịch đầu tiên trong lịch sử Quốc hội Việt Nam và cũng là lãnh đạo nữ đầu tiên trong những chức danh chủ chốt, đứng đầu Đảng, Nhà nước.
Tuyên thệ nhậm chức trước Quốc hội sau khi được bầu, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nguyện nỗ lực rèn luyện, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Kể từ giờ phút này, tôi luôn khắc ghi lời tuyên thệ của mình trước Quốc hội để thực hiện đúng, đầy đủ nhiệm vụ, quyền.
Của Chủ tịch Quốc hội theo luật định. Phát huy truyền thống tốt đẹp của những người đi trước, tôi sẽ cùng với Ủy ban Thường vụ Quốc hội lãnh đạo thực hiện tốt nhiệm vụ của cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân là người đầu tiên thực hiện nghi thức tuyên thệ nhậm chức theo quy định của Hiến pháp 2013.
Bà đảm nhận nhiệm vụ điều hành Quốc hội ngay sau khi.